Theo quy định thì đến hết tháng 3 năm 2019, các nhà thuốc tại thành phố Hồ Chí Minh phải thực hiện việc kết nối và liên thông dữ liệu.
Thế nhưng cho đến thời điểm hiện tại thì vẫn còn khá nhiều cơ sở chưa thực hiện.
Sở Y tế tp Hcm cho biết sẽ đi kiểm tra và kiên quyết đóng cửa các nhà thuốc cố tình không chấp hành.
Hiện thành phố có 6.548 nhà thuốc hoạt động, trong đó có hơn 6.000 nhà thuốc được cấp tài khoản nối mạng.
Tỷ lệ kết nối phần mềm chiếm 94.
Tuy nhiên mới chỉ có 3.012 nhà thuốc đưa dữ liệu lên mạng, chiếm 48,7%.
Trong đó quận 2, quận 12, Phú Nhuận, Bình Chánh là những nơi có tỷ lệ kết nối nhà thuốc thấp.
Sở Y tế thành phố sẽ kiên quyết xử lý đối với những nhà thuốc chưa chấp hành.
Về khó khăn khi kết nối dữ liệu dược quốc gia, theo đơn vị cung cấp phần mềm thì có sự quá tải quản lý kê đơn và bán thuốc kê đơn.
Kết nối dữ liệu nhà thuốc tại thành phố do số lượng nhà thuốc nhiều.
Được biết tới đây, Cục Quản lý Dược sẽ cập nhật danh mục tên thuốc, thuốc mới, thuốc chưa có trong cổng dữ liệu quốc gia.
Bộ Y tế ban hành chuẩn đầu ra cho công ty phần mềm để kết nối dữ liệu vào cổng chung, không có sự độc quyền.